Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở phiên tòa sơ thẩm xét xử nhóm người ở Tịnh Thất Bồng Lai.
Các bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Sáu bị cáo được đưa ra xét xử gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Lê Thanh Nhị Nguyên và Cao Thị Cúc.
Vụ án này nhận được sự quan tâm của dư luận.
Từ sáng sớm, lực lượng chức năng căng dây phong tỏa khu vực phía trước phòng xét xử.
Người không phận sự không được phép tiếp cận khu vực này.
Trong phần thủ tục, hội đồng xét xử thông báo 6 người có quyền và nghĩa vụ liên quan cùng 8 nhân chứng vắng mặt.
Luật sư bào chữa cho các bị cáo đề nghị hoãn phiên tòa, triệu tập đầy đủ những người tham gia tố tụng.
Nhằm bảo đảm tính khách quan của vụ án và quyền lợi của thân chủ.
Quan điểm này cũng được Viện Kiểm sát thống nhất.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng vụ án có tính chất phức tạp.
Nhưng nhiều người tham gia tố tụng vắng mặt nên quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên xử sẽ mở lại vào ngày 20 tháng 7.